Để chủ động ứng phó với tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp.
Mới đây, Bộ Y tế đã quyết định thành lập bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 trực thuộc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hay được gọi là Bệnh viện điều trị COVID-19 Y Hà Nội, với quy mô là 500 giường bệnh tại Yên Sở, Hoàng Mai, Hà Nội.
Khi hoàn thành, bệnh viện sẽ là khu dự phòng điều trị bệnh nhân COVID nặng không chỉ của thành phố Hà Nội mà cho cả các tỉnh lân cận nữa.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Chính thức được khởi công xây dựng từ cuối tháng 7, sau hơn nửa tháng triển khai với sự làm việc ngày đêm của 500 công nhân tại đây.
Đến nay, toàn bộ 19 đơn nguyên bệnh viện đã sẵn sàng để lắp đặt trang thiết bị y tế.
Dự kiến cuối tháng 8 sẽ đi vào hoạt động 100 giường bệnh đầu tiên.
Công trường cũng đang thi công về đến giai đoạn gấp rút vì cái tiến độ thì sẽ là kết thúc trong cuối tháng 8 này.
Phấn đấu là cuối tháng 8 này sẽ hoàn tất cả hạng mục.
Và hiện nay thì là trên công trường thì là toàn thể cán bộ công nhân viên.
Đang làm việc trên công trường là 3 ca.
Và mỗi ca dao động rơi khoảng 500 cán bộ công nhân viên là tham gia ngày đêm để phục vụ cho công tác xây dựng bệnh viện dã chiến.
Bệnh viện giã chiến được xây dựng tại phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Với diện tích 3,5 hectare, quy mô 500 giường.
Có lối đi riêng biệt cho bệnh nhân và nhiều cây xanh để khuôn viên thông thoáng.
Bệnh viện dự kiến huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế, gồm 272 bác sĩ và 680 điều dưỡng.
Công tác tập huấn bác sĩ và điều dưỡng đang được Bệnh viện Đại học Y gấp rút triển khai.
Lực lượng nòng cốt là từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và một số bệnh viện do Bộ Y tế hỗ trợ.
Chuẩn bị xây dựng đề án thì chúng tôi cũng song song luôn cái việc đào tạo.
Các bác sĩ cũng như là điều dưỡng cho cái bệnh viện này.
Và chúng tôi đào tạo ngay từ hôm xây dựng đề án là 28 tháng 7, 800.
Bác sĩ và điều dưỡng và điều trị được đào tạo hàng ngày.
Trong 2 tuần đầu thì chúng tôi đào tạo lý thuyết với những cái thầy cô nổi tiếng.
Đến từ các chuyên gia đầu ngành của hồi sức, của gây mê cũng như là lọc máu.
Và sau 2 tuần thì chúng tôi chia nhỏ các nhóm ra phù hợp với những cái hoàn cảnh.
Trong giai đoạn dịch bệnh, vừa tiến hành thực hành trên các máy thở của khoa cấp cứu.
Cũng như là khoa gây mê hồi sức.
Khi hoàn thành, đây sẽ là bệnh viện được xây dựng từ đầu theo tiêu chuẩn điều trị ICU.
Khu dinh dưỡng, xét nghiệm, điều trị riêng biệt nhằm đảm bảo vô trùng, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Tránh lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Đây là công trình dự phòng phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.